Dị ứng thuốc là phản ứng quá mức của hệ miễn dịch với chất hóa học có trong thuốc.
Tất cả các loại thuốc, bao gồm cả thuốc kê đơn hay thuốc không kê đơn.
Thậm chí là thuốc có thành phần thảo dược cũng có thể dẫn đến dị ứng thuốc.
Tuy nhiên, có một số loại thuốc thường gây dị ứng nhiều hơn các loại khác bao gồm.
Thuốc kháng sinh, thuốc hóa trị trong điều trị ung thư.
Thuốc điều trị các bệnh tự miễn, kem chứa corticosteroid.
Thuốc cản quang trong xét nghiệm hình ảnh.
Thuốc gây tê tại chỗ.
Tại khoa da liễu Bệnh viện 198 Bộ Công an đã tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân bị dị ứng thuốc.
Trong đó thuốc chứa thành phần corticoid chiếm tỷ lệ cao.
Bệnh nhân nam này đã phải nhập viện do tự ý sử dụng thuốc điều trị bệnh tại nhà trong tình trạng suy hô hấp nặng.
Hai viên thuốc ngủ tôi ngủ, ngủ đến sáng mai thấy nó bắt đầu có hiện tượng đỏ.
Đỏ nhưng mà không chịu đi khám.
Đến ngày thứ ba cơn đau dữ dội quá.
Những cái chỗ tay chân trong người là to như thế là.
Quả có chỗ như quả xoài vừa vừa nhưng mà khắp người.
Bệnh nhân là đã từng dị ứng allopurinol tới 4 lần.
Và lần này bác ấy cũng vào viện với một cái dị ứng allopurinol rất nặng.
Thể nó gọi là cái hội chứng Spencer.
Nó là một trong hai thể nặng nhất đối với dị ứng thuốc.
Đã có rất nhiều trường hợp bị dị ứng thuốc gây nguy hiểm tính mạng do tự ý sử dụng tại nhà.
Ngày 23 tháng 5, một người đàn ông ở Campuchia do tự ý mua thuốc kháng sinh về nhà điều trị.
Thì bắt đầu có những triệu chứng mệt mỏi, khó thở, người nổi ban, phù toàn thân.
Ông được đưa đến bệnh viện trong tình trạng nguy kịch, suy hô hấp nặng do dị ứng thuốc.
Cũng với tình trạng dị ứng thuốc, đầu tháng 5 tại Bệnh viện Bạch Mai.
Một phụ nữ đã tử vong sau khi tiêm thuốc cản quang để chụp cắt lớp.
Cái đáng trách là khi mà bị bệnh thì phải đến bác sĩ. Thế và khi đến bác sĩ thì bác sĩ sẽ có những.
thế nhưng mà hiện nay là đa phần bệnh nhân thì tự ý mua thuốc

Lạm dụng thuốc, sử dụng thuốc tùy tiện hoặc không đúng chỉ định là nguyên nhân của dị ứng thuốc.
Dị ứng thuốc có thể xảy ra với bất kỳ ai, ở bất kỳ.
Lứa tuổi nào. Tuy nhiên, với một số trường hợp sau sẽ có nguy cơ dị ứng thuốc cao.
Những người có cơ địa dị ứng, người đã từng bị dị ứng với thuốc.
Gia đình có người bị dị ứng thuốc, những người bị nhiễm HIV.
Nếu mà dị ứng thuốc là nhẹ nhất thôi thì chúng ta sẽ có thấy là nổi ban này, ngứa này.
Thế nhưng mà nếu mà nặng hơn thì rất nguy hiểm.
Thì ví dụ như là sẽ gây phản vệ đấy, chúng tôi gọi là phản vệ.
Vệ mà đến mức nặng là gây sốc thì có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Và cái sốc phản vệ do thuốc là cái sốc phản vệ rất là nặng.
Mà cần phải chữa ở ngay lúc mà chúng ta bị phản vệ.
Sau đó phải chuyển đi bệnh viện.
Thì cái chuyện mà dị ứng thuốc nó có thể xảy ra bất cứ một loại nào.
Kể cả những trường hợp chúng tôi gặp là các cái bệnh nhân mà dùng thuốc chống dị ứng.
Nhưng mà vẫn dị ứng với cái thuốc chống dị ứng.
Do đó mà mình.
Cái chuyện dị ứng thuốc là có thể xảy ra ở bất cứ lúc nào.
Vì vậy khi chúng ta sử dụng thuốc thì chúng ta vẫn phải theo dõi. Đấy.
Kể cả những cái thuốc mà trước kia chúng ta đang dùng rồi.
Còn những cái thuốc mà mới dùng lần đầu tiên thì lại đặc biệt là phải theo dõi.
Những biểu hiện của dị ứng thuốc.
Mề đay, phù ở một số vùng như môi, mắt, thanh quản, ruột.
Ngứa dữ dội, nổi ban đỏ.
đó xem lại cái bên này
Đỏ da toàn thân, hội chứng Stevens Johnson.
Nghĩa là loét các hốc mắt, miệng. Nếu nặng có thể tổn thương gan thận hoặc tử vong.
Khi có những biểu hiện trên thì người bệnh nên ngưng sử dụng thuốc.
Và cần có sự thăm khám của bác sĩ.
Không nên tự ý sử dụng thuốc chữa dị ứng tại nhà.
Nếu mà chúng ta dùng thuốc thì luôn luôn chúng ta phải nghĩ là thuốc nào cũng có thể gây dị ứng.
Do vậy, nếu mà chúng ta đã có tiền sử dị ứng với bất cứ một thuốc nào đó.
Hoặc chúng ta nghi ngờ là đã có một lần dị ứng với thuốc đó thì lần sau không nên dùng.
Mà nếu có dùng thì đều phải hỏi ý kiến của thầy thuốc hết.
Đấy là cái đầu tiên quan trọng nhất.
Thế còn những cái thuốc mà mình chưa dùng bao giờ.
Và chúng ta cũng không biết là mình có dị ứng với thuốc đó hay không.
Thì luôn luôn trong quá trình dùng là mình phải để ý theo dõi cái chữ.
Không tự ý mua thuốc để điều trị.
Không sử dụng đơn thuốc của người này để điều trị cho người khác.
Nên dùng thuốc điều trị bệnh theo đơn của bác sĩ.
Sử dụng thuốc theo hướng dẫn của bác sĩ là cần thiết nhằm giảm thiểu các phản ứng có hại của thuốc.